Liên minh châu EU đã quyết định gia hạn các biện pháp trừng phạt đối với Nga thêm 6 tháng.
kéo dài đến cuối tháng 1 năm 2023.
Quyết định này đề cập đến các biện pháp trừng phạt lần đầu tiên được đưa ra vào năm 2014.
Và được mở rộng đáng kể sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào hồi tháng 2 năm nay.
Trước đó cùng ngày, Anh cho biết nước này đã bổ sung 42 thực thể và cá nhân mới theo cơ chế trừng phạt Nga.
Để đáp trả cuộc xâm lược của Moscow và Ukraine.
Các biện pháp trừng phạt bao gồm lệnh cấm đi lại và đóng băng tài sản.
Đã được áp đặt đối với một số thống đốc ở các khu vực của Nga.
Hiện Anh đã áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt đối với các tỷ phú và chính trị gia nổi tiếng của Nga.
Trong đó có cả Tổng thống Vladimir Putin.